Những ngày qua do ảnh hưởng của cơn bão số 12 đã gây mưa lớn trên diện rộng.
Cộng với việc hồ chứa nước Phú Ninh đang xả lũ khiến cho nhiều vùng trũng thấp.
Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bị ngập úng, chia cắt nhiều nơi.
Đến ngày hôm nay, trời đã ngớt mưa, chính quyền thành phố đang huy động lực lượng.
Ra quân dọn dẹp vệ sinh môi trường, khắc phục hậu quả sau bão lụt.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Những ngày qua do mưa lớn kéo dài đã làm cho nhiều khu dân cư và các tuyến đường.
Ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bị ngập lụt, khiến việc đi lại của nhân dân gặp nhiều khó khăn.
Tính đến nay, mưa lũ đã làm cho hơn 1.200 ngôi nhà bị ngập.
Khoảng 15 hectare lúa nước trời bị hư hại hoàn toàn, hơn 32 hectare rau màu bị ngập úng, hư hại.
Và khoảng 12 hectare tôm nuôi trái vụ bị ngập, ước tính thiệt hại khoảng 5,5 tỷ đồng.
Khối phố Đồng Tre là khối phố vùng trũng sâu, nên nước lớn rất nhanh.
Cô lập hoàn toàn đường đây không có. Đi ra con đường là không thể đi được.
Các em học sinh cũng không thể đi học được.
Còn về công tác đối phó với bão thì cũng sống vùng lũ nói chung cũng quen rồi.
Hiện nay cũng không đi được, đi bằng ghe, mà ghe qua sông là cũng rất cực.
Không có đường vô vì bèo cũng quá nhiều, cho nên hiện nay là anh em cũng chỗ chủ trương của phường.
Là cũng huy động toàn nhân dân có phố đi xuống đây là hỗ trợ để dẹp bớt cái bèo đi.
Cuộc sống người dân ở đây thì cũng theo cái vùng sông nước rồi, cứ tương tự nhau theo tự nhiên.
Thì khi nước rút thì người dân cũng lo dọn dẹp nhà, ổn định lại cuộc sống.
Ví dụ như dọn dẹp vệ sinh để cho sạch sẽ.
Chứ để cảnh quan môi trường cho nó tốt hơn.
Hôm nay, ngay sau khi trời ngớt mưa, chính quyền thành phố Tam Kỳ đã huy động hàng chục người dân.
Cùng lực lượng dân quân địa phương triển khai ra quân vớt bèo và rác thải ở trên sông Bàn Thạch.
Nhằm khơi thông dòng chảy, đồng thời huy động lực lượng tham gia dọn dẹp vệ sinh.
Tại các tuyến đường trong nội thị để thuận lợi cho việc đi lại và bảo đảm cảnh quan môi trường.
Cái việc quan trọng nhất hiện nay là lo công tác di dời dân.
Trong đó các hộ dân mà di dời cục bộ xen ghép.
Thì lo công tác đảm bảo vệ sinh môi trường, giải quyết vệ sinh môi trường.
Cũng như là giải quyết nước uống cho dân.
Các cái phương án kế hoạch thì chúng tôi đã giao ban và đã chỉ đạo từng cái mũi công tác.
Xuống trực tiếp đứng chỉ đạo, phối hợp với địa phương giải quyết.
Bên cạnh đó thì ngày hôm qua và sáng nay thì Tân Thạnh và Phước Hòa ra quân xử lý cái bèo.
Ở trên sông Bàn Thạch để đảm bảo giải quyết này vệ sinh môi trường mỹ quan.
Như qua đây là.
Phát động phong trào trong nhân dân tổ chức dọn dẹp vệ sinh môi trường sau bão.
Nhờ triển khai chú đáo phương châm 4 tại chỗ.
Nên trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam không bị thiệt hại về người.
Tuy nhiên hiện nay tình hình mưa bão đang diễn biến phức tạp.
Dù trời đã ngớt mưa nhưng nước sông Tam Kỳ đang còn dâng cao.
Nên ngoài việc khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Thành phố Tam Kỳ đang chỉ đạo các địa phương tiếp tục theo dõi diễn biến của thời tiết.
Và chủ động ứng phó khi có mưa bão lớn xảy ra.